Câu chuyện thiên thần 7 tuổi Hải An hiến giác mạc sau khi qua đời đã làm lay động biết bao trái tim.
Chính vì đó, trong những ngày qua có rất nhiều người đã đến Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia để đăng ký hiến tạng.
Theo thông tin từ Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia, chỉ từ ngày 25 tới ngày 28 tháng 2.
Đã có 159 người đăng ký hiến tặng mô tạng thông qua tất cả các hình thức.
Lãnh đạo trung tâm cũng cho biết sau 5 năm hoạt động.
Lần đầu tiên, số người đăng ký hiến tặng mô tạng tại trung tâm lại đông tới mức như thế.
Hải An thật sự là một thiên sứ, để lại thông điệp đầy nhân văn về câu chuyện cho đi là mãi mãi.
Tại Việt Nam, theo luật từ 18 tuổi trở lên, bất cứ ai có năng lực hành vi dân sự đầy đủ.
Đều có quyền hiến tặng mô tạng khi còn sống hoặc đăng ký hiến tặng mô tạng tiềm năng.
Tức hiến tặng sau khi chết, chết não. Để có thể hiến tạng.
Tại Hà Nội, người dân có thể đến Trung tâm Điều phối Quốc gia về ghép bộ phận cơ thể người.
Đặt tại phòng 230 nhà C2 Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Hà Nội.
Hoặc gọi đến đường dây nóng 0915 060 550, email ghéptanga@vncchot.com để được tư vấn.